Trong phiên tòa xét xử vụ án nâng khống giá máy xét nghiệm COVID-19 tại CDC Hà Nội.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát hoàn tất công bố cáo trạng, chuyển sang phần xét hỏi.
Bị cáo Nguyễn Nhật Cảm, cựu giám đốc CDC Hà Nội đã có lời khai khác về việc được hứa hẹn.
Trích lại hàng tỷ đồng từ hợp đồng mua bán máy xét nghiệm COVID-19 nâng khống giá.
Trước tòa, cựu giám đốc CDC Hà Nội thừa nhận nội dung cáo trạng về cơ bản là đúng.
Và nhận thấy đã vi phạm các quy định về tổ chức đấu thầu.
Theo cáo trạng, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định bị cáo Nguyễn Ngọc Nhất từng trực tiếp đến gặp.
Nguyễn Nhật Cảm và thỏa thuận chi 15% giá trị hóa đơn hệ thống real time PCR tự động.
Về phía mình, ông Cảm thừa nhận có được Nhất hứa hẹn chi phần trăm nhưng không nhớ cụ thể con số là bao nhiêu.
Tuy nhiên, tại tòa hôm nay, ông Cảm phủ nhận lời khai này và nhiều lần nói không biết gì về việc trích phần trăm.
Được gọi lên bục khai báo liền sau đó, bị cáo Nhất cũng cho rằng một số nội dung cáo trạng truy tố mình là chưa chính xác.
Và không hề có sự thỏa thuận chia phần trăm như cáo trạng truy tố.
Nhất cũng nhiều lần nói mình chỉ là người chuyên về kỹ thuật, không am hiểu về giá cả cũng như việc đấu thầu mua bán.
Dù vậy, bị cáo thừa nhận có trách nhiệm liên quan.